Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió phát triển đến mực 5.000 m nên ở khu vực vùng núi Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông.
Riêng tại Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Cảnh báo lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ có nguy cơ xảy ra tại khu vực các tỉnh Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Hà Giang, Phú Thọ.
Đặc biệt, cảnh báo tại các huyện Yên Châu, Bắc Yên, Phù Yên của tỉnh Sơn La, Lục Yên, Văn Yên, Yên Bình, Trấn Yên, Trạm Tấu, Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái, Sơn Dương, Yên Sơn, Hàm Yên, Chiêm Hóa, Lâm Bình, Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang, Hạ Hòa, Cẩm Khê, Đoan Hùng, Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, Văn Bàn, Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, Quang Bình, Vị Xuyên, Bắc Quang, tỉnh Hà Giang và Tân Uyên, Than Uyên, Tam Đường của tỉnh Lai Châu.